Hội sách mùa thu 2018 do Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Hội xuất bản Việt Nam đã chính thức khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Sự kiện được tổ chức nhân kỷ niệm các ngày lễ lớn của dân tộc và góp phần xây dựng thói quen đọc sách, mua sách đối với cộng đồng trong thời đại cách mạng khoa học kỹ thuật 4.
Trong bối cảnh thế giới đang bước vào cuộc cách mạng khoa học kỹ thuật 4.0, đọc sách và tiếp cận khoa học công nghệ.
Ứng dụng vào đời sống hàng ngày là cách để chúng ta không bị tụt lùi so với các nước trên thế giới.
Chính vì vậy, bên cạnh những xuất bản phẩm xuất bản theo hình thức truyền thống, các đơn vị tham gia hội sách mùa thu năm nay đều hướng tới việc tiếp cận và ứng dụng khoa học 4.0 trong lĩnh vực xuất bản.
Hội sách mùa thu 2018 với sự tham gia của hơn 50 đơn vị xuất bản với 65 gian hàng, trong đó có một số đơn vị đến từ khu vực miền Trung, khu vực miền Nam thì đây là lần đầu tiên tham gia.
Cùng với Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4, Hội sách mùa thu được tổ chức hàng năm nhằm xây dựng chuỗi hoạt động văn hóa.
Gắn liền với sách mang tính thường kỳ, xuyên suốt, tăng cường sự gắn kết chặt chẽ giữa người đọc với sách.
Hội sách mùa thu là hoạt động hoàn toàn xã hội hóa.
Trên cơ sở là các nhà xuất bản và các đơn vị phát hành sách thấy rằng có nhu cầu phải tổ chức cái này để quảng bá cho chính mình và để phát triển văn hóa đọc.
Thì Bộ Thông tin Truyền thông với tư cách là cơ quan quản lý nhà nước đã phối hợp với Hội Xuất bản để tổ chức cái này.
Như vậy có nghĩa là giữa cái Ngày sách Việt Nam với Hội sách Việt Nam đấy là một sự kết hợp rất là hài hòa và thống nhất theo một cái mục tiêu chung là giữa sự quan tâm của nhà nước đối với cái xã hội hóa trong lĩnh vực này.
Với sự phong phú đa dạng về các thể loại sách và đầu sách, độc giả có nhiều lựa chọn khi đến với hội sách mùa thu 2000.
Tôi thường chọn những quyển sách về văn học có rất nhiều giá trị về nghệ thuật và về nội dung.
Với sách thì có một tầm quan trọng.
Rất lớn, rất lớn đối với mỗi con người.
Thứ nhất là tạo cho cung cấp cho chúng ta được một nền tảng kiến thức rất là vững chắc và nó giúp ta còn giải trí đầu óc sau mỗi giờ căng thẳng.
Hội sách mùa thu 2018 diễn ra từ nay đến hết ngày 26 tháng 8 tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Với nhiều hoạt động giao lưu giữa độc giả, tác giả, giới thiệu sách mới xuất bản và các chương trình mang tính chất giáo dục.
Các hoạt động vui chơi.
Giải trí, lồng ghép với nội dung cổ vũ, khuyến khích phong trào đọc sách, hướng tới đối tượng thiếu nhi và bạn đọc nhỏ tuổi.